Chiều ngày 26 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã điện đàm cấp cao với Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi và nhất trí về một số định hướng lớn nhằm thúc đẩy hợp tác song phương trong thời gian tới.
Trên các lĩnh vực như quốc phòng an ninh, kinh tế thương mại, văn hóa du lịch.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chúc mừng Tổng thống Putin được nhân dân Nga tín nhiệm bầu lại.
Làm Tổng thống Liên bang Nga nhiệm kỳ 2024-2030 với số phiếu cao kỷ lục trong lịch sử hiện đại của Liên bang Nga.
Thể hiện niềm tin và sự ủng hộ của nhân dân Nga với Tổng thống Putin trong việc lãnh đạo đất nước Nga phát triển trong giai đoạn mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng gửi lời thăm hỏi và lời chia buồn sâu sắc đến Tổng thống Putin.
Nhân dân Nga và thân nhân những người bị nạn trong vụ khủng bố tại Moscow chiều tối ngày 22 tháng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam trân trọng sự giúp đỡ to lớn của Liên bang Nga trong Liên Xô trước đây.
Cũng như ngày nay đối với đất nước và nhân dân Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam xác định quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình.
Tổng thống Putin trân trọng cảm ơn lời chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và sự thăm hỏi.
Chia sẻ kịp thời của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trước những mất mát của nhân dân Nga trong vụ khủng bố ngày 22 tháng.
Khẳng định Việt Nam luôn là bạn, là đối tác tin cậy của Liên bang Nga.
Tổng thống Putin bày tỏ vui mừng trước những phát triển tích cực của quan hệ song phương trên tất cả các lĩnh vực.
Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi và nhất trí một số định hướng lớn nhằm thúc đẩy hợp tác song phương trong thời gian tới.
Trên các lĩnh vực như quốc phòng an ninh, kinh tế thương mại, văn hóa du lịch.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trân trọng mời Tổng thống Putin sớm thăm chính thức Việt Nam.
Tổng thống Putin đã vui vẻ nhận lời và thống nhất hai bên sẽ phối hợp thu xếp trong thời điểm phù hợp.
Việt Nam và Nga thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1950 và xác lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vào năm 2000.
Vào năm 2023, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
đã thăm chính thức Việt Nam vào hồi tháng 5.
Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Viktorovich Volodin.
Cũng thăm chính thức Việt Nam vào tháng 10.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng, bà Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã tiếp đoàn đại biểu Đảng Lao động Triều Tiên.
Do ông Kim Song Nam, Ủy viên dự khuyết Bộ Chính trị, trưởng Ban Quốc tế Đảng Lao động Triều Tiên.
Ủy viên Quốc vụ, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên.
Dẫn đầu đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thường trực Ban Bí thư Trương Thị Mai hoan nghênh ông Kim Song Nam.
Và đoàn thăm Việt Nam trong bối cảnh tròn 5 năm kể từ sau chuyến thăm Việt Nam.
Của Tổng Bí thư Chủ tịch Quốc vụ Kim Jong Un.
Hai bên đang hướng tới kỷ niệm 75 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thường trực Ban Bí thư Trương Thị Mai trân trọng đề nghị ông Kim Sông Nam.
Chuyển lời thăm hỏi và lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đến Tổng Bí thư, Chủ tịch Quốc vụ Triều Tiên Kim Jong Un.
Bà Trương Thị Mai chúc mừng những thành tựu mà Đảng, Chính phủ và nhân dân Triều Tiên.
Đạt được kể từ sau Đại hội 8 Đảng Lao động Triều Tiên đến nay.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên, Đảng, Chính phủ và nhân dân Triều Tiên.
Sẽ đạt được những thành tựu to lớn hơn nữa trong xây dựng và phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống nhân dân.
Bà Trương Thị Mai nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Luôn coi trọng mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với Đảng, Chính phủ và nhân dân Triều Tiên.
Luôn ghi nhớ và trân trọng sự ủng hộ, đoàn kết của Triều Tiên đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng đất nước của Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa ông Kim Song Nam và trưởng ban đối ngoại Trung ương Lê Hoài Trung.
Bà Trương Thị Mai trao đổi một số phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó đề nghị tiếp tục phát huy vai trò tham mưu của hai ban đối ngoại.
Ban quốc tế hai đảng trong việc thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nước.
Ông Kim Song Nam chân thành cảm ơn Thường trực Ban Bí thư Trương Thị Mai đã dành thời gian tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi và lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư.
Chủ tịch Quốc vụ Triều Tiên Kim Jong Un đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam và được chứng kiến những thành tựu to lớn trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ông Kim Song Nam đã giới thiệu về một số thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống người dân của Đảng Lao động Triều Tiên kể từ sau Đại hội 8 đến nay.
Ông Kim Song Nam khẳng định, Đảng, Chính phủ Triều Tiên luôn coi trọng và mong muốn phát triển hơn nữa.
Quan hệ truyền thống hữu nghị với Việt Nam được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Kim Nhật Thành.
Và lãnh đạo hai nước gây dựng, sẵn sàng cùng Việt Nam quán triệt thực hiện những nhận thức chung.
Đạt được giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Được tin vụ tấn công khủng bố tại trung tâm thương mại Crocus Moscow, Nga vào ngày 23 tháng 3.
Theo giờ địa phương, khiến nhiều người thiệt mạng và bị thương.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã gửi điện chia buồn đến Tổng thống Nga Putin.
Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng gửi điện chia buồn tới Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
ngày hai mươi ba tháng ba người phát ngôn bộ ngoại giao phạm thu hằng cho biết

Chúng tôi hết sức bàng hoàng khi nhận thông tin về vụ tấn công khủng bố dã man này.
Và xin gửi tới chính phủ, nhân dân Nga cùng với gia đình các nạn nhân lời thăm hỏi và chia buồn sâu sắc nhất.
Việt Nam lên án mạnh mẽ hành vi khủng bố dưới mọi hình thức.
Và tin tưởng chắc chắn rằng những kẻ thù ác sẽ bị trừng trị thích đáng.
Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Nga, đến nay chưa ghi nhận công dân Việt Nam là nạn nhân trong vụ việc.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Bám sát tình hình, sẵn sàng các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết trong trường hợp có công dân gặp nạn.
Đại sứ quán cũng đã khuyến cáo cộng đồng hạn chế có mặt tại khu vực đông người, thường xuyên theo dõi cập nhật thông tin.
Công dân liên hệ ngay với đại sứ quán theo đường dây nóng bảo hộ công dân.
Hoặc Tổng đài bảo hộ công dân tại Việt Nam khi gặp tình trạng khẩn cấp để được hỗ trợ.
Theo truyền thông Nga, ít nhất 3 tay súng mặc trang phục chiến đấu đã xông vào trung tâm mua sắm.
Và tổ hợp hòa nhạc Crocus City Hall ở thành phố Moscow và xả súng.
Làm hơn 60 người thiệt mạng và ít nhất 145 người bị thương.
Trong đó có nhiều trẻ em. Đây là một trong những vụ khủng bố gây thương vong nặng nề nhất tại Nga suốt hàng chục năm qua.
Sáng ngày 25 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác Hội đồng Nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương năm 2023 và triển khai kế hoạch công tác năm 2024.
Báo cáo về tình hoạt động của tổ chức, hoạt động của Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương năm 2023.
Trưởng Ban Công tác đại biểu Quốc hội thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Thị Thanh cho biết.
Tính đến ngày 10 tháng 3, cơ cấu tổ chức của Hội đồng Nhân dân, Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Các ban hội đồng nhân dân ở một số tỉnh, thành có sự thay đổi.
Trong đó bầu 3 Chủ tịch Hội đồng nhân dân, 9 Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân, 7 trưởng ban Hội đồng nhân dân và 4 Phó trưởng ban Hội đồng nhân dân.
Trong 61 Chủ tịch Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố có 19 người là ủy viên Trung ương Đảng.
8 người là bí thư tỉnh, thành ủy, 34 phó bí thư tỉnh, thành ủy, 10 ủy viên ban thường vụ tỉnh, thành ủy.
Về cơ bản, các địa phương đều bố trí các ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy.
Các tỉnh ủy viên, thành ủy viên giữ chức Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Có 54 Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy.
Và 58 Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân là tỉnh ủy viên, thành ủy viên.
Đồng thời, Hội đồng nhân dân một số tỉnh thành đã miễn nhiệm hai chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Và 8 Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân do đã chuyển công tác.
Miễn nhiệm một Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân do bị xử lý kỷ luật tại tỉnh Phú Yên.
Bãi nhiệm một chủ tịch Hội đồng nhân dân tại tỉnh Hải Dương.
Khởi tố bắt tạm giam hai chủ tịch Hội đồng nhân dân và một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, Lâm Đồng, Bắc Ninh.
Hiện nay cả nước có 4 tỉnh thành chưa kiện toàn Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Gồm Đà Nẵng, Quảng Nam, Vĩnh Phúc, Lâm Đồng.
Sáu tỉnh thành chưa kiện toàn Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Gồm Thành phố Hồ Chí Minh, Ninh Thuận, Ninh Bình, Long An, Hòa Bình, Bắc Ninh.
Hai chủ tịch Hội đồng dân bị khởi tố bắt tạm giam là bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Cựu bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Và ông Trần Đức Quận, cựu Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan bị Bộ Công an bắt ngày 8 tháng 3 để điều tra tội nhận hối lộ.
Trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị liên quan.
Cùng bị bắt với bà Lan còn có ông Lê Duy Thành, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Bà Lan sau đó bị Trung ương Đảng khai trừ ra khỏi Đảng tại hội nghị bất thường chiều ngày 20 tháng 3.
Ông Trần Đức Quận bị khởi tố bắt tạm giam vào tối ngày 24 tháng 1 về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và tội nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Lâm Đồng và các đơn vị liên quan.
Dự án khu đô thị thương mại nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh.
Ngày 31 tháng 1, tại hội nghị bất thường, Trung ương Đảng cũng đã quyết định khai trừ Đảng đối với ông Trần Đức Quận.
Ngoài hai tỉnh Vĩnh Phúc, Lâm Đồng khuyết Chủ tịch Hội đồng dân tỉnh do Chủ tịch bị bắt.
Hai tỉnh còn lại khuyết Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh là tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Tại tỉnh Quảng Nam, ông Phan Việt Cường, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Được Trung ương Đảng đồng ý cho thôi giữ chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13 theo nguyện vọng cá nhân.
Theo Trung ương Đảng, ông Phan Việt Cường chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu khi để nhiều tổ chức đảng.
Đảng viên cấp dưới vi phạm gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử lý kỷ luật, có trường hợp bị xử lý hình sự.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, ông đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công, nghỉ công tác và nghỉ hưu.
Trong khi đó tại thành phố Đà Nẵng, ngày 24 tháng 1, ông Lương Nguyễn Minh Triết, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng nhân dân thành phố Đà Nẵng được Bộ Chính trị điều động giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam thay cho ông Phan Việt Cường.